Thưa quý vị, vào chiều ngày 9 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên án phúc thẩm vụ sai phạm.
Tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Tp hcm 8 năm 6 tháng tù về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco.
Lịnh án 19 năm tù, 9 bị cáo còn lại nhận mức án từ 3 năm tù, từ 3 năm tù treo đến 14 năm tù.
Các bị cáo trong vụ án đã có hàng loạt sai phạm trong việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của công ty phát triển Nam Sài Gòn.
Cho công ty Nguyễn Kim nhưng không thông qua đấu giá, không được tổ chức có chức năng thẩm định giá làm thẩm định.
Gây thất thoát tài sản nhà nước hơn 669,6 tỷ đồng.
một đường dây hóa
Hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng SFX Capital.
Vừa bị lực lượng phối hợp Công an Quảng Ninh, Cục An ninh mạng Bộ Công an phối hợp triệt phá.
Cơ quan công an xác định có 18 tài khoản tham gia cá cược trên sàn sfx.
Do đường dây của đối tượng Đào Minh Sáng trú tại Hà Nội tổ chức.
Số tiền giao dịch qua sàn từ năm 2019 đến nay lên đến 90 triệu usd, tương đương 2.160 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã triệu tập mười đối tượng, bắt khẩn cấp bốn đối tượng, thu mười điện thoại di động.
Năm máy tính và một thẻ ngân hàng cùng nhiều tài liệu.
Lập nick Facebook giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Trung Hiếu trú tại thành phố Hà Nội vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Vào khoảng tháng 3 năm 2022, Hiếu lập nick giả đăng các bài giao bán máy xúc giá cạnh tranh từ Lào về Việt Nam.
Khi có khách hỏi mua máy, đối tượng yêu cầu đặt cọc từ 20 đến 30% giá trị.
Và hứa hẹn 7 đến 10 ngày sau khi nhận tiền sẽ chuyển xe về Việt Nam giao.
Sau khi nhận được tiền cọc, Hiếu không giao xe như đã hứa, chiếm đoạt luôn số tiền của khách.
Đến tháng 5 năm 2022, Hiếu đã lừa đảo và chiếm đoạt tài sản của 14 bị hại ở nhiều tỉnh thành phố.
Với tổng số tiền trên 7,3 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Đà Nẵng cho biết đã triệt phá hai chuyên án, bắt giữ 9 đối tượng.
Chuyên hoạt động cho vay lãi nặng với số tiền khoảng 3,7 tỷ đồng và thu lợi bất chính 720 triệu đồng.
Các nghi phạm này đòi nợ theo kiểu côn đồ, đến nhà hoặc gọi điện đe dọa nếu nạn nhân chậm trả, gây mất an ninh trật tự. Để che mắt lực lượng chức năng, nhóm nghi phạm đăng ký hành nghề xe ôm công nghệ.
Chất là không hoạt động. Công an tp Đà Nẵng đã tạm giữ 2 xe ô tô, 7 xe máy và nhiều tài liệu liên quan cho vay lãi nặng.
Thông đồng bao che cho tội phạm khai thác lâm sản trái phép.
Cán bộ là phó chủ tịch xã, kiểm lâm viên, cán bộ nhân viên ban quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng.
Vừa bị công an huyện Đam Rồng.
Tỉnh Lâm Đồng khởi tố.
Tháng 9 năm 2021, Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng được phê duyệt việc xin cưa hạ 74 cây gỗ thông.
Bị chết dọc đường đi, có nguy cơ ngã đổ trong mùa mưa bão.
Bảy cán bộ trên được giao giám sát việc khai thác nhưng lại có dấu hiệu thông đồng bao che cho công ty Lộc Phát.
Do Nguyễn Văn Quý làm chủ cưa hạ.
Ngoài phương án được duyệt 122 cây gỗ thông và trò, gây thiệt hại về lâm sản 96 mét khối gỗ.
Chiều ngày 9 tháng 6, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã triệu tập Vũ Trọng Đam sinh năm 1980.
trú tại huyện Thanh Trì.
Người đàn ông hành hung bé gái 4 tuổi tại khu vui chơi ở khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai đến trụ sở để làm rõ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 7 tháng 6 tại một nhà sách thuộc phường Hoàng Liệt.
Theo hình ảnh từ camera giám sát tại khu vui chơi trong nhà sách, một cháu bé 4 tuổi vô tình ném trúng quả bóng vào mặt.
Một người đàn ông đeo kính cận.
Sau đó người đàn ông này đã dùng tay tát và đánh vào người khiến cho bé gái hoảng loạn.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa phá án và bắt giữ 5 đối tượng trộm tài sản đã gây ra nhiều vụ án trộm.
Trên địa bàn tỉnh trong thời gian gần đây.
Qua điều tra ban đầu, năm đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm tài sản trên địa bàn huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy, huyện Tân Phước.
Tất cả năm đối tượng đều nghiện ma túy, không có nghề nghiệp nên rủ nhau đi trộm tài sản để tiêu xài.
Ngoài ra bốn đối tượng Lê Văn Phúc, Lê Hữu Vinh, Nguyễn Triển Chiêu và Huỳnh Hải Đăng đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Tan vật mà lực lượng công an thu giữ gồm 4 xe mô tô, một vỏ lãi.
Công an thị xã Cai Lệ đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sáng nay ngày 9 tháng 6, một kho xưởng đồ gỗ trong lúc không hoạt động nhưng vẫn bất ngờ bốc cháy.
Vụ việc xảy ra tại địa bàn huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Thông tin ban đầu vào khoảng 9 giờ sáng, đám cháy bất ngờ xuất phát từ sân thượng của căn nhà số 254 đường Nguyễn Bỉnh, xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè, sau đó lan xuống bên dưới.
Ở phía dưới của căn nhà là xưởng sản xuất gỗ chuyên làm nội thất bàn ghế và nhiều vật dụng dễ cháy, nên khi gặp lửa đã bốc cháy dữ dội.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Nhà Bè huy động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cảnh sát đến dập lửa.
Sau đó lực lượng chữa cháy ở khu vực lân cận cũng được điều động tới chi.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên.
Cùng một số đơn vị liên quan triệt phá đường dây hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Qua khai thác dữ liệu hệ thống SFX, bước đầu cơ quan công an xác định có 18.000 tài khoản tham gia cá cược trên sàn SFX.
Do đường dây của đối tượng Đào Minh Sáng sinh năm 1984, trú tại Hoài Đức, Hà Nội tổ chức.
Số tiền giao dịch qua sàn từ năm 2019 cho đến nay lên đến 90 triệu đô la Mỹ, tương đương 2.160 tỷ đồng.
Tại Quảng Ninh, tiến hành kiểm tra một địa điểm văn phòng chi nhánh sàn SSFX tại Hạ Long.
cơ quan công an đã triệu tập mười đối tượng có tài khoản tham gia cá cược trên sàn sfx
Trong đó có hai đối tượng đại lý giữ vai trò tổ chức đánh bạc và 8 đối tượng người chơi tham gia sàn SFX giữ vai trò là con bạc.
Qua đấu tranh, cơ quan công an tiến hành bắt giữ khẩn cấp 4 đối tượng đều trú tại thành phố Hạ Long.
Thu giữ 10 điện thoại di động, 5 máy tính, một thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang. Vào khoảng 15 h 30 phút ngày bảy.
thu giữ mười điện thoại di động năm máy tính một thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc
một đối tượng có hành vi mua bán trái phép bốn bánh heroin vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy
cơ quan công an tiến hành bắt giữ khẩn cấp bốn đối tượng đều trú tại thành phố hạ long

Đối tượng đang đeo trên người có 4 bánh hình hộp chữ nhật, đối tượng khai nhận là ma túy.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai là Giàng Thị Mú.

Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Tích Tùng trú tại xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ khởi tố vụ án, bắt tạm giam đối tượng để điều tra làm rõ.
Vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, qua công tác nắm tình hình, nghi vấn xe máy hiệu Future Neo không gắn biển số là xe bị trộm trước đó tại xã Tam Tiến.
Công an phường An Sơn đã phối hợp với công an các xã Tam Tiến, Tam Xuân tiếp cận và xác minh điều tra.
Khi thấy lực lượng công an, Tùng định nổ máy bỏ chạy nhưng đã bị chặn lại và yêu cầu xuất trình giấy tờ xe để kiểm tra.
Tại đây, Tùng đã cầm hai con dao dài 25 cm lao tới chém tổ công tác và lấy một hòn đá lớn ném về phía tổ công tác, gây thương tích cho một đồng chí.
Sau đó đối tượng mở nắp bình xăng xe máy, dùng bật lửa châm lửa đốt rồi tẩu thoát.
Sau 2 ngày lần trốn, Tùng đã bị công an thành phố Tam Kỳ bắt giữ.
Bằng thủ đoạn là giả danh cán bộ tòa án thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo, đối tượng Nguyễn Thị Huệ sinh năm 1992.
Trú tại xã Tân Thành, huyện Lục Nam đã lừa đảo hơn 20 người ở nhiều tỉnh thành khác nhau với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Huệ thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã thu giữ được nhiều điện thoại.
Sim thẻ ATM cùng với nhiều tăng vật liên quan đến hành vi lừa đảo.
Theo đó, với thủ đoạn hết sức tinh vi, Huệ đã lập một Facebook ảo có tên Thị Hoài vào nhóm Facebook có tên Thủ tục ly hôn.
Bình luận vào các bài viết muốn tư vấn ly hôn trên hội nhóm.
Sau đó khi có người nhắn tin cần tư vấn, Huệ nói có quen biết với cán bộ bên tòa án có thể giải quyết nhanh chóng.
Sau khi con mồi cắn câu, Huệ cho số điện thoại bảo là cán bộ tòa án.
Tuy nhiên không ai khác vẫn là Huệ.
Khi bị hại gọi điện đến, Huệ giới thiệu mình là cán bộ tòa án, yêu cầu mọi người chuyển khoản trước khi hướng dẫn làm thủ tục ly hôn.
Tinh vi hơn nữa để tránh bị phát hiện, với mỗi con mồi, Huệ thường cho số tài khoản mang tên một người khác.
Sau đó mới chuyển vào tài khoản của mình.
Từ năm 2021 đến nay, đối tượng Huệ đã lừa đảo hơn 20 người ở khắp các tỉnh thành như Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Giang với số tiền hàng trăm triệu đồng.